Chiều nay 13 tháng 2 tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đã gặp mặt các đại sứ, trưởng cơ quan đại diện Việt Nam tại nước ngoài.
Nhiệm kỳ 2019-2022 mới được bổ nhiệm chuẩn bị lên đường nhận nhiệm vụ.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị Bộ Ngoại giao và các đại sứ, trưởng cơ quan đại diện.
Tiếp tục phối hợp với các cơ quan của Quốc hội, đảm nhận vai trò nước chủ nhà.
Của Hội đồng Liên minh Nghị viện Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á IPA.
Tổ chức thành công năm ipa hai nghìn hai mươi.
Chủ tịch Quốc hội cũng lưu ý các đại sứ và trưởng cơ quan đại diện quan tâm.
Làm rõ vai trò vị thế của Quốc hội Việt Nam khi thực hiện nhiệm vụ.
Tại mỗi nước, mỗi khu vực.
Cuối cùng, Chủ tịch Quốc hội chúc các đại sứ, trưởng cơ quan đại diện.
Lên đường mạnh khỏe, đoàn kết, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.